Trong hôm nay 23 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục làm việc với các cơ quan chức năng.
Để điều tra làm rõ vụ vận chuyển hơn 11 kg ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an đã mời làm việc với nhiều người để mở rộng điều tra truy xét xử lý.
Cơ quan điều tra cũng đã bắt giữ một số nghi can có liên quan đến vụ việc.
Tuy nhiên, danh tính các nghi can bị bắt chưa được tiết lộ.
Cảnh sát đang mở rộng vụ án để điều tra xử lý nghiêm những người có liên quan theo quy định của pháp luật.